Cây bí xanh Ba Bể được đầu tư trồng theo quy trình sạch an toàn từ năm 2011 với diện tích khoảng 4 hectare.
Đến nay, sau gần 5 năm triển khai, diện tích trồng bí xanh ở Ba Bể đã tăng nhanh.
Thế nhưng dù có chất lượng tốt, không dùng hóa chất bảo quản, bí xanh ở đây vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn về đầu ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn. Vụ này gia đình chị Nguyễn Thị Điềm ở xã Địa Linh, huyện Ba Bể trồng được 1.000 mét vuông bí xanh, cho thu hoạch hơn 5 tấn quả. Đầu vụ mỗi kg bí xanh chị Điềm bán từ 10 đến 12 ngàn đồng. Với giá
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện ba bể
Bí xanh chị bán 5.000 đồng nhưng cũng ít người mua nên đến thời điểm này gia đình chị Điềm vẫn còn khoảng 2 tấn bí xanh chưa bán được.
Bí xanh là cây trồng bản địa của huyện Ba Bể.
Toàn bộ thân hoa lá.
Và quả có hương thơm đặc trưng.
Khi thu hoạch, bí có vỏ màu xanh đậm hoặc xanh phủ phấn trắng.
Thịt quả đặc, có màu xanh.
Khi chế biến có hương thơm đặc trưng, người dân địa phương ưa dùng.
Tuy nhiên đến nay huyện Ba Bể còn tồn đọng sản lượng lớn chưa bán được.
Nguyên nhân là do người tiêu dùng các tỉnh chưa biết bí xanh Ba Bể.
Đây là một cái cây rất là triển vọng, nâng cao thu nhập cho bà con.
Đối ứng với cái lúa thì 1.000 mét vuông lúa thì được khoảng 4 đến 5 tạ.
Thì đối với bí xanh thì nó sẽ được là 4 đến 5 tấn.
Thì so với trồng với cây lúa thì cây bí xanh nó có thu nhập cao hơn.
Về kỹ thuật và về trồng cây bí thì không có gì khó khăn.
Nhưng mà khó khăn nhất là về cái thị trường.
Thì hiện nay thì đến thời điểm này thì đối với bí xanh vẫn còn cơ bản là hơn 100 tấn.
Chưa có thị trường tiêu thụ.
Thì hiện nay huyện Quế Phong đang mời một số doanh nghiệp đến trao đổi.
Và thu mua cho bà con.
Thì hiện nay đã có viện rau quả của lên đặt vấn đề là thu mua cho bà con đối với cái bí xanh.
Mong muốn của bà con thì muốn theo cái cây bí xanh này để phát triển kinh tế.
Và qua đây thì cũng mong muốn là các cơ quan cấp trên cũng hỗ trợ về cho bà con.
Về vấn đề là tiêu thụ.
Diện tích trồng bí xanh ở Ba Bể hiện đang tăng nhanh.
Riêng xã Địa Linh trồng gần 20 hectare, tổng sản lượng ước đạt 600 tấn quả.
Nếu giá bán ổn định từ 8 tới 10 ngàn đồng mỗi kg thì đây sẽ là cây trồng mang lại giá trị rất cao cho người nông dân.
Tuy nhiên hiện nay bí xanh Ba Bể được bán với giá rẻ mà vẫn đang tồn đọng với sản lượng lớn.
Trước thực trạng này, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền, quảng bá.
Mời gọi doanh nghiệp liên kết với nông dân trồng và tiêu thụ sản phẩm.
Nhằm thúc đẩy mô hình sản xuất này, qua đó góp phần giúp nông dân chuyển dịch cơ cấu cây trồng, xóa đói giảm nghèo ở địa phương.